Các nhà điều tra Đức đã kiểm tra chi tiết các thư điện tử, email của Thủ tướng Olaf Scholz.
Nhằm phục vụ công tác điều tra mở rộng liên quan đến vụ bê bối gian lận thuế khổng lồ.
Mang tên là hồ sơ Cum-Ex khiến chính phủ thất thoát đến hàng tỷ euro.
Các email trong diện điều tra là những bức thư điện tử được Thủ tướng Olaf Scholz trao đổi.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2015, khi ông đảm nhiệm cương vị thị trưởng thành phố Hamburg.
Lần đầu tiên bị phanh phui vào năm 2017, vụ bê bối Cum-Ex ban đầu là một kế hoạch ưu đãi thuế khéo léo.
Được các ngân hàng áp dụng để cho phép các nhà đầu tư nước ngoài giảm thuế lợi tức.
Hàng chục người đã bị truy tố liên quan đến vụ bê bối này, trong đó bao gồm cả các chủ ngân hàng.
Thương nhân chứng khoán, luật sư và chuyên gia tư vấn tài chính.
Một trong những ngân hàng bị nghi ngờ là Warburg ở Hamburg.
Ngân hàng này đáng lẽ phải hoàn lại 47 triệu euro cho thành phố, nhưng cuối cùng lại được miễn vào năm 2019.
Cuộc điều tra hiện được mở rộng với việc xem xét liệu các nhân vật chính trị có tác động tới quyết định này hay không.
Ông Olaf Scholz dự kiến sẽ phải điều trần trước Ủy ban Quốc hội ở Hamburg vào cuối tuần này.